Từ tháng 2 đến nay, khi xảy ra dịch bệnh COVID-19, lực lượng chức năng tỉnh An Giang đã bắt giữ gần 300.000 chiếc khẩu trang y tế xuất lậu qua biên giới Campuchia.
Trong đó lớn nhất là vụ bắt giữ 164.000 khẩu trang ngày 8 tháng 3 do Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Tịnh Biên phối hợp với đồn biên phòng Cửa khẩu Quốc tế Tịnh Biên bắt giữ.
Các khẩu trang y tế đều được giấu ngụy trang trong các thùng cắt tông chở trên xe tải, xe mô tô.
Các tài xế khi qua vùng biên giới đều cố ý không khai báo thủ tục hải quan hoặc khai báo chở hàng hóa bình thường.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện vận chuyển khẩu trang trái phép thì các tài xế đều khai được người chở thuê đem qua biên giới.